Ở cửa hàng cắt tóc này, chẳng ai nói với ai một câu nào.
Đó là một hiệu cắt tóc đặc biệt mà từ chủ cửa hàng cho đến nhân viên đều là những người bị câm điếc bẩm sinh.
Trong không gian này chỉ có tiếng kéo lách cách và những tin nhắn trao đổi giữa khách hàng và thợ cắt tóc trên giấy.
Cả tuổi thơ ấu của Thành Nguyễn chìm trong im lặng. Được gia đình đưa đi chữa trị mọi nơi, thế nhưng đến năm 7 tuổi thì Thành Nguyễn đã phải chấp nhận một thực tế phũ phàng.
Cậu hoàn toàn bị câm và điếc suốt cả cuộc đời này.
Tôi là con út trong một gia đình có ba anh chị em.
Khi sinh ra tôi đã bị điếc rồi.
Trong khi các anh chị em tôi thì bình thường.
Mọi người đều có những sinh hoạt bình thường khi ăn cơm, khi xem thời sự hay trò chuyện với nhau.
Thì tôi như một mảnh ghép bị thừa.
Tôi hoàn toàn không nghe thấy gì, không hiểu gì.
Tôi thường xuyên phải kéo tay, phải hỏi mọi người bằng các động tác.
Rằng mọi người nói điều gì đấy, điều gì đang xảy ra đấy.
Tất nhiên mọi người cũng không hiểu tôi định nói gì, định đòi hỏi gì.
Nên thường hay gạt đi.
Cả thời thơ ấu của tôi rất buồn và bị bao vây bởi sự im lặng.
Bên ngoài thì các bạn bè thường trêu tôi.
Chế giễu là thằng câm, thằng không biết gì, đồ điên.
Tôi đã khóc rất nhiều lần, thậm chí đôi lúc còn nổi cáu đánh nhau.
Mặc dù sau đó, gia đình cũng cố gắng đưa Thành đến những ngôi trường bình thường.
Thế nhưng ở đâu thì Thành cũng không thể hòa nhập được.
Bởi em chẳng nghe được gì, chẳng nói được gì.
Thành luôn đến lớp trong sự sợ hãi chán nản.
Không nghe được nên Thành chẳng hiểu những gì thầy cô truyền đạt trên lớp.
Thậm chí em còn không biết viết.
Và mỗi lần kiểm tra đều ngồi kiên nhẫn vẽ.

Với những con số chữ cái loằng ngoằng.
Về nhà, khi mọi người xem TV.
Các bản tin phát trên đó nói những điều gì mà tôi không nghe được.
Tôi cũng chẳng hiểu gì, chỉ thấy hình ảnh thôi.
Bố mẹ và mọi người cũng cố gắng giải thích cho tôi.
Nhưng hầu như chỉ là những cử chỉ miêu tả thông thường.
Và thật khó để có thể hiểu hết được.
Anh chị em tôi đến trường như những đứa trẻ bình thường khác.
Họ học các cấp một cách dễ dàng.
Nhưng tôi thậm chí là mẫu giáo cũng không thể đến học được.
Bắc Giang lại không có một trường nào dành cho trẻ em khuyết tật cả.
Thế nên tôi đành ở nhà.
Chẳng có sự lựa chọn nào khác.
Bố mẹ đưa tôi đến một ngôi trường bình thường.
Tệ hại thay, đó là một ngôi trường.
Mà tất cả mọi người đều nghe nói bình thường.
Chỉ còn mình tôi là không thể nghe thấy gì.
Cũng chẳng thể nói gì được.
Lúc đó tôi cô đơn khủng khiếp.
Và luôn ao ước mình trở thành một người bình thường.
Điều đó giằng xé cho tôi một cách mạnh mẽ.
Lúc ấy tôi thường ngồi nghĩ.
Nghĩ về tương lai.
Và chẳng biết mình rồi sẽ ra sao.
Dần dần tôi nhận thức.
Mình là một cá thể khác.
Thật khác biệt so với mọi người còn lại.
Cánh cửa mở ra một trang mới.
Đối với cuộc đời chàng trai này.
Từ khi được đưa đến trường dạy trẻ điếc Nhân Chính.
Thanh Xuân, Hà Nội.
Tại đây, Thành được học ngôn ngữ ký hiệu.
Tìm thấy được sống chung.
Với những người giống như mình.
Và quan trọng nhất.
Là được trang bị sự tự tin.
Để hòa nhập xã hội.
Chính chị gái tôi đã tìm được một ngôi trường ở Hà Nội.
Nơi có dạy ngôn ngữ ký hiệu.
Và đó là bước ngoặt lớn đầu tiên trong đời tôi.
Khi lần đầu tiên tôi biết về bảng chữ cái.
Của ký hiệu ngôn ngữ.
Lần đầu tiên tôi gặp những người giống mình.
Lúc ấy mặc dù tôi đã lớn.
Nhưng khi gặp mọi người ở ngôi trường đó.
Tôi như trở về với chính mình.
Những em nhỏ ở ngôi trường nhân chính đó.
Đã giúp tôi từng chữ cái.
Không một ai trêu chọc, chế diễu hay có ý coi thường.
Mọi người đều trò chuyện với nhau.
Chia sẻ với nhau bằng một thứ ngôn ngữ của riêng họ.
Lúc đó tôi mới biết cộng đồng của mình ở đâu.
Mình cần gì?
Bản thân mình là ai.
Và thế giới như mở ra trước mắt tôi.
Thực sự là tuyệt vời.
Một lần tình cờ.
Thành chứng kiến đôi tay khéo léo.
Một người câm điếc cắt tóc cho khách.
Cậu thầm ao ước.
Phải trở thành thợ làm tóc.
Thành xin bố mẹ trở về Bắc Giang.
Học nghề tạo mẫu tóc.
Rồi lại trở lại Hà Nội xin việc làm.
Nhưng khó khăn chưa dừng lại ở đấy.
Thành đã đi xin việc.
Và bị rất nhiều nơi từ chối.
Chàng trai này vẫn quyết tâm không từ bỏ hy vọng của mình.
Cậu thuê trọ trong một căn phòng lụp sụp.
Và từng ngày đạp xe.

Để tìm kiếm cơ hội.
Sau khi học ở Bắc Giang.
Thì tôi có mong muốn.
Lên Hà Nội để học nâng cao thêm về nghề cắt tóc.
Cũng sau một thời gian học ở Hà Nội.
Tôi đã đi tìm thử việc.
Ở các cửa hàng cắt tóc khác.
Nhưng lúc ấy, không một salon nào muốn nhận tôi cả.
Lý do là họ không biết phải dạy tôi thế nào.
Họ cũng không biết ngôn ngữ ký hiệu.
Và quả thực.
Cũng rất khó cho họ để ứng xử với người.
Vừa câm lại vừa điếc.
Tôi đã mất cả một khoảng thời gian dài.
Từ sáng đến tối.
Đi hết chỗ này chỗ khác để tìm chỗ học việc.
Thử việc nhưng đều không được.
Tôi chỉ nhận lại được những lời từ chối.
Những cái lắc đầu của họ.
Lúc ấy tôi đã nghĩ.
Mình đã bỏ rất nhiều thời gian, công sức để học nghề.
Giờ lại không thể thử việc.
Không thể học nâng cao được.
Đó là một sự lãng phí rất lớn đối với tôi.
Thế nhưng, nếu tôi lại đi tìm việc khác.
Thì rõ ràng tôi lại phải học lại từ đầu.
Bắt đầu lại từ đầu.
Và nó lại thành một con đường.
Rất lộn xộn.
Chính vì thế, tôi vẫn cố gắng nuôi dưỡng ước mơ.
Làm nghề tạo mẫu tóc của mình.
Những thành công ban đầu đã đến với Thành.
Tham gia cuộc thi.
1.000 năm tóc chủ đề.
Xưa và nay.
Thanh đã giành giải triển vọng.
Và hiệu tóc riêng của chàng trai này.
Được khởi động từ năm hai nghìn.
Tham gia các cuộc thi tìm kiếm tài năng tóc.
Thành đã giành được một giải đặc biệt học nghề tạo mẫu tóc tại Singapore.
thành đã giành được một giải đặc biệt học nghề tạo mẫu tóc tại singapore

Bình thường mình đi salon khác thì mọi người đều giao tiếp với nhau được.
Nhưng mà ở đây thì mọi người đều có vẻ im lặng.
Và giao tiếp với nhau bằng ngôn ngữ bằng tay, cử chỉ.
Thì khi mà mình đến đây thì được các bạn.
Cái cảm giác ban đầu của mình nó là cái sự thân thiện.
thì nếu mà ở những tầng này là một tầng đặc biệt của mình là sự thân thiện của mình
thì nếu mà ở những chỗ khác mình có thể nói được
Thì ở đây mình ngoài cái cách là mình có thể diễn tả cho anh ấy thấy.
Thì mình có thể giao tiếp qua giấy.
Cái kéo nó rất kỳ diệu.
Nó có thể xoay ngang, xoay dọc.
Và tạo ra rất nhiều hình khối khác nhau ở mái tóc.
Trước đây mình cũng đã từng dùng kéo để cắt lá, cắt giấy.
Nhưng chỉ khi được học về tạo mẫu tóc.
Thì mình mới thấy tác dụng kỳ diệu của cái kéo này.
tôi đang cố gắng học hỏi cho các bạn

Hy vọng cũng có thể cắt tóc đẹp được như anh Thành.
Anh Thành dạy tôi.
Trong nghề thì cần phải cẩn thận, tỉ mỉ.
Như thế khách hàng mới hài lòng.
Mình vui và hạnh phúc chính là từ điều đó.
Mỗi khi rảnh rỗi.
Thành dành thời gian cho những nét cọ.
Những bức vẽ.
Thành tự nhận là không đầu không cuối.
Có khi chỉ là một kiểu tóc đang định cắt.
Hay là một câu nói bằng ngôn ngữ cử chỉ.
Thành chia sẻ.
Đôi khi cảm thấy bất lực.
Vì mọi người nói gì mình không hiểu.
Còn mình muốn nói.
Lại không thể cất thành lời.
Những lúc như thế.
Thành lại lặng lẽ ngồi vẽ một mình.
Các bức vẽ như những đôi cánh.
Có thể đưa Thành thoát ra khỏi.
Sự im lặng bao vây xung quanh.
May mắn tôi tìm được một thứ.
Để có thể kể ra những bức xúc của bản thân.
Đó chính là vẽ.
Khi vẽ tôi thấy mình thoải mái hơn.
Thể hiện được tâm tư tình cảm của mình.
Từ những chuyện buồn.
Từ những chuyện vui.
Tôi đều cố gắng vẽ ra.
Khi chúng tôi tiếp xúc với Thành.
Để có được thành quả ngày hôm nay.
Thực sự không hề dễ dàng.
Với người câm điếc hoàn toàn.
Chuyện đi chợ nấu ăn.
Hay chỉ đơn giản hơn nữa.
Là giao tiếp hàng ngày.
Cũng vô cùng khó khăn.
Để trò chuyện được với Thành.
Chúng tôi đã phải nhờ tới nhóm phiên dịch chuyên nghiệp.
Về ngôn ngữ ký hiệu.
Chắc phải khó khăn.
Rất rất gấp rất nhiều lần.
Người bình thường của chúng ta.
Tại vì họ khuyết tật mà.
Họ hạn chế về một mặt nào đó.
Mà một trong những cái giác quan.
Mà chúng ta có thể có đầy đủ.
Thì họ lại bị thiếu.
Đấy là lý do khiến họ gặp khó khăn.
Đấy cũng là một trong những cái lý do khiến mình yêu mến.
Thành salon của anh Thành, Thành Nguyễn.
Tại vì là.
Một cái nghị lực phi thường.
Để có thể vượt qua được cái hạn chế đó.
Khó khăn là thế.
Nhưng với tâm nguyện.
Luôn muốn giúp đỡ người hoàn cảnh như mình.
Có cuộc sống tốt hơn.
từ năm hai nghìn mười một
Khi mới mở cửa hàng.
Thành nhận nhiều học viên đến đây học nghề.
Để kiếm kế sinh nhai.
Thành tham gia vào một dự án từ thiện.
Và nhận dạy học làm tóc miễn phí.
Cho bảy người.
Tính đến giờ.
Cậu đã đào tạo nghề làm tóc.
Cho tất cả 15 người.
Tôi đã từng học cắt tóc ở chỗ khác.
Trong vòng một năm.
Cho đến khi mẹ tôi.
Đọc được về anh Thành trên báo.
Và đưa tôi đến đây.
Từ đó tôi đã gắn bó với anh Thành.
Và cửa hàng cắt tóc này.
Tôi bị điếc hoàn toàn.
Trước khi gặp anh Thành.
Tôi chẳng biết gì về ngôn ngữ ký hiệu.
Từ khi hai anh em.
Cùng làm với nhau.
Thì chính anh Thành là người hướng dẫn tôi.
Về ngôn ngữ ký hiệu.
Bây giờ thì tôi ổn rồi.
Tôi có rất nhiều ước mơ.
và nhiều kế hoạch.
Cho riêng mình.
Và cho cả cộng đồng.
Những người điếc ngoài kia.
Vì tôi hiểu.
Những người điếc.
Có rất nhiều rào cản.
Họ rất khó để có thể học nghề.
Hay kiếm được việc làm.
Khó có thể tự nuôi sống bản thân.
Và tự tin vào bản thân của mình.
Tôi hy vọng.
Là nghề cắt tóc của mình.
Có thể tồn tại được.
Tôi truyền lại nghề.
Cho các bạn khác.
Có thể tạo thành một hệ thống.
Những người điếc làm tóc.
Chính vì thế.
Tôi nhận rất nhiều.
Bị điếc vào đây học nghề.
Khi các bạn ấy đến đây.
Thì tôi dạy các bạn ấy.
Về kỹ năng sống.
Sau một thời gian như thế.
Tôi thấy các bạn ấy.
Rất hào hứng.
Bởi ở đây.
Không chỉ là học nghề.
Mà còn là sự giao tiếp.
Giao lưu với nhau.
Của những người.
Cùng ngôn ngữ ký hiệu.
Thành cũng thường xuyên.
Cùng chi hội.
Người điếc Hà Nội.
Hội phiên dịch ngôn ngữ ký hiệu.
Tham gia các hoạt động tình nguyện.
Tổ chức tặng quà.
Cho trẻ em khuyết tật.
Cắt tóc miễn phí.
Chia sẻ về con đường.
Mình đang đi.
Tiếp thêm nghị lực sống.
Cho những người.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Không những thế.
Thành còn bao bọc.
Một số những học viên.
Có hoàn cảnh.
Hoặc xa nhà.
Hoặc không có điều kiện.
Cửa hàng cắt tóc này.
Là một gia đình nhỏ.
Của những người.
Giao tiếp với nhau.
Bằng đôi tay.
Trước đây tôi cũng đã từng.
Làm khá nhiều nghề.
Như sửa máy nghe.
Vận hành máy photo.
Thậm chí là học cắt tóc.
Sau khi nghỉ hết.
Vì thấy không phù hợp.
Tôi ở đây vài năm.
Đã dạy tôi những kỹ thuật.
Về cắt tóc.
Nhìn thế thôi.
Chứ kỹ thuật về tóc.
Bao gồm rất nhiều thứ.
Không chỉ cắt.
Mà còn uốn.
Rất nhiều thứ khác nữa.
Mình nghĩ là.
Có những cái khuyết điểm của riêng mình.
Bản thân mình cũng thế thôi.
Ngay từ ban đầu thì.
mình không bao giờ
Có ác cảm.
Đối với anh Thành.
Hay là những bạn.
Làm việc ở đây.
Mình luôn luôn.
Có một cái nhìn.
Rất là tích cực.
Đối với mọi người.
Và cảm thấy là.
Với mọi người.
Có một công việc.
Như thế này.
Có thể thành công.
Được đến như thế này.
Và tạo nên niềm vui.
cho người khác
Thì mình nghĩ là.
Cái đó là cái.
những người khuyết tật
Có thể ngang bằng với chúng ta.
Vô số bằng khen.
Rất nhiều giải thưởng.
Còn được vinh danh.
Là gương mặt trẻ triển vọng.
Của Trung ương Đoàn.
trong năm hai nghìn mười năm
Chặng đường phía trước.
Vẫn còn dài.
Và nhiều gian nan.
Như anh đã tâm sự.
Hạnh phúc là.
Khi mà mình vượt qua.
Được những khó khăn.
Thấy mọi thứ mới mẻ.
Và đáng sống hơn.
Làm được nhiều thứ.
Và gặp được.
Quan trọng nhất.
Không phải là chuyện giàu.
Mà phải có ý chí.
Khát vọng vươn lên.
Sống có ích.
Cho bản thân.
Và cộng đồng.